Đến thời điểm này, học sinh khối 12 tại các trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đang chủ động tăng tốc ôn tập, chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 đạt kết quả cao nhất.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Năm nay, theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố.
Đã lên kế hoạch chủ động đổi mới cách dạy cũng như ôn tập sát chương trình đã học từ đầu học kỳ 2 đến nay.
Trong đó, tập trung ôn tập cho các em phương pháp làm các bài thi tiểu luận, thi trắc nghiệm.
Với tinh thần là bình tĩnh, tự tin vào khả năng học tập của mình để giải quyết yêu cầu của đề thi đặt ra. Trong một tháng vừa rồi thì nhà
Trường về phiên các tổ thì đều tổ chức 4 mỗi tuần có một cái đề trắc nghiệm theo từng chủ đề để các em rèn luyện và bám sát nhất với cái nội dung thi. Từ cái đề đó thì thầy cô sửa, tập cho các em cách sửa và cách giải quyết vấn đề trong một khoảng thời gian nhanh nhất và được cái kết quả chính xác nhất.
Thực hiện chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố, hiện nay các trường trung học phổ thông.
Sẽ tổ chức ôn tập cho các em học đến hết ngày 16 tháng 6, sau đó các em có thể tự ôn tập tại nhà.
Nhà trường em đã ôn tập rất là kỹ và em rất là sẵn sàng cho kỳ thi sắp tới.
Em tin là em sẽ đạt được kết quả tốt trong kỳ thi sắp tới.
Mặc dù năm nay cái điều kiện xét về cái điểm thì nó có khác so với năm trước.
Năm nay cái tỷ lệ nó là 7-3 chứ không phải là 5-5.
Nhưng mà học sinh chúng tôi thì chúng tôi cũng đã làm kỹ từ cái khâu tư vấn, chọn tổ hợp.
Cho đến tư vấn ôn thi và nội quy thì chúng tôi tin tưởng rằng.
Các em sẽ tham gia cái mùa thi an toàn và đạt cái hiệu quả cao.
Hiện nay, với vốn kiến thức cơ bản đã được học cùng với các kiến thức nâng cao.
Và đã được nhà trường ôn tập rất kỹ trong gần 4 tháng qua.
Các em sẽ tự tin để bước vào một kỳ thi đạt kết quả cao nhất.